Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 2 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Hữu Điều.
Sinh năm 1998, ngụ tại ấp Phú Yên, xã An Long, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, vào khoảng 12 giờ ngày 7 tháng 5 năm 2015, Nguyễn Hữu Điều không có giấy phép lái xe theo quy định nhưng vẫn điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 66P1.
Chở anh Trần Văn Minh, sinh năm 1994, chạy hướng huyện Tam Nông đi Thanh Bình. Khi đến km số 749+450 thuộc ấp 1 xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Do thiếu chú ý quan sát, không kịp giảm tốc độ nên đã va chạm với ông Võ Văn Chát, sinh năm 1954.
Đang đi bộ ngang qua đường làm ông Chất bị chấn thương vùng đầu và tử vong khi đang trên đường đi cấp cứu.